Và các cơ quan đại diện Việt Nam nước ngoài. Bộ Ngoại giao thì đã lập một cái bộ phận thường trực để xử lý vấn đề bảo hộ công dân và pháp nhân Việt Nam nước ngoài. Đấy chính là cái phòng bảo hộ công dân và pháp nhân Việt Nam nước ngoài thuộc Cục Lãnh sự của Bộ Ngoại giao. Tại các cơ quan đại diện Việt Nam nước ngoài thì đều cử cán bộ chuyên trách về công tác bảo hộ công dân và có cái đường dây nóng để có thể hỗ trợ kịp thời cho công dân 24 trên 24 giờ.
Từ năm 2008 thì Chính phủ đã thành lập cái quỹ bảo hộ công dân và pháp nhân Việt Nam nước ngoài.
Và đây là cái kênh rất là hiệu quả để giúp cho các cơ quan đại diện có thể chủ động trong công tác bảo hộ công dân và pháp nhân Việt Nam nước ngoài.
Bên cạnh những thành tựu đã đạt được thì khó khăn và thách thức khi chúng ta thực hiện công tác bảo hộ công dân là gì?
Hiện nay thì chúng ta có trên 200 nước trên thế giới.
Nhưng tuy nhiên chúng ta mới chỉ có 98 cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Với các cái địa bàn rộng lớn, nhiều cơ quan đại diện thì chỉ có đến 5 đến 7 cán bộ thì phải thực hiện rất nhiều các chức năng khác nhau.
Mặc dù như tôi nói lúc trước, từ năm 2008 thì đã thành lập cái quỹ bảo hộ công dân Việt Nam nước ngoài.
Nhưng tuy nhiên thì cái nguồn lực từ quỹ này còn rất là nhỏ, chưa đáp ứng được yêu cầu công tác, mới chủ yếu là để hỗ trợ cho những trường hợp rất là khó khăn.
Ngoài ra thì cái sự bùng nổ của internet và các mạng xã hội.
Khiến các thông tin về các công dân của chúng ta, các vụ việc liên quan đến công dân của chúng ta nước ngoài.
Thì vốn đã nhạy cảm thì lại ngày càng trở nên khó kiểm soát.
Và có thể là có những cái thông tin mà không được kiểm chứng và thậm chí là những thông tin thất thiệt.
Thì gây rất là nhiều khó khăn cho công tác bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao cũng như là các cơ quan đại diện Việt Nam nước ngoài.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Trong bối cảnh giao lưu mở rộng hợp tác giữa Việt Nam với các nước.
Mỗi công dân Việt Nam chúng ta cần phải nâng cao ý thức thượng tôn pháp luật.
Nghiên cứu và nghiêm túc chấp hành pháp luật nước sở tại khi đi công tác, làm việc hay du lịch tại nước ngoài.
Việc này không chỉ giúp chúng ta tự bảo vệ bản thân, nâng cao hình ảnh của người Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Mà đồng thời cũng giảm bớt gánh nặng cho các cơ quan đại diện của Việt Nam.